Với mong muốn chia sẻ những khó khăn và hỗ trợ giúp đỡ các gia đình chính sách, hộ có hoàn cảnh khó khăn.
Người dân ở vùng sâu, vùng xa, vùng biên giới trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk đón Tết Nguyên đán Canh Tý 2020 vui tươi đầm ấm.
Trong những ngày qua, các đoàn công tác của tỉnh Đắk Lắk, các đơn vị lực lượng vũ trang và các cơ quan doanh nghiệp trong và ngoài tỉnh.
Cũng đã về tận các xã vùng sâu, vùng xa, vùng biên giới, trao tặng đến tận tay người dân hàng nghìn suất quà Tết.
Với số tiền hàng chục tỷ đồng và thăm hỏi, chúc mọi người dân đón một mùa xuân mới đầm ấm, vui tươi, an toàn và tiết kiệm.